Minh Hương, cố Bộ trưởng Bộ Công an. Nhân dịp này, Bộ trưởng Tô Lâm đã thăm hỏi, động viên thân nhân gia đình các đồng chí.
Cố lãnh đạo Bộ Công an qua các thời kỳ, mong muốn thân nhân các đồng chí.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng của gia đình.
Có phần xứng đáng trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Chiều nay, Bộ Công an và Ngân hàng Nhà nước đã tổ chức hội thảo với chủ đề.
Ứng dụng dữ liệu dân cư trong đánh giá khả tín khách hàng vay.
Nhiều nội dung liên quan đến vấn đề pháp lý, hạ tầng công nghệ.
Nguồn nhân lực và chi phí dịch vụ cụ thể đã được làm rõ.
Đến dự có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác triển khai đề án 06 của Chính phủ.
Hiện Bộ Công an đã phối hợp với ngành ngân hàng tiến hành xác thực đồng bộ.
Đảm bảo thống nhất quản lý mã số định danh cá nhân với thông tin tín dụng của 41 triệu khách hàng.
Tiết kiệm 20,5 tỷ đồng, hỗ trợ các ngân hàng làm sạch kho dữ liệu.
Với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Tuy nhiên, hiện các ngân hàng, tổ chức tài chính tín dụng vẫn còn thiếu các thông tin.
Dữ liệu hỗ trợ cho vay dẫn đến tình trạng tín dụng đen ngày càng gia tăng.
Tại một số ngân hàng, qua thí điểm triển khai giải pháp đánh giá khả tín trên nền tảng dữ liệu dân cư.
Đã giảm 7 20% tỷ lệ rủi ro khi cho vay vốn và cho vay của các ngân hàng và tổ chức tín dụng.
Những đề xuất liên quan đến vấn đề pháp lý, an ninh an toàn, tài chính đã được đánh giá.
Tiến tới thúc đẩy mô hình kinh tế số.
Nhân dịp này, Bộ Công an đã chính thức công bố cuộc thi tìm kiếm giải pháp công nghệ.
Dữ liệu với cuộc sống và website Diễn đàn chuyển đổi số quốc gia.
Nhân dịp tháp tùng Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ thăm chính thức Cộng hòa Indonesia.
Và tham dự Đại hội đồng Liên nghị viện các quốc gia Đông Nam Á lần thứ 44, gọi tắt là IPA 44.
Ngày hôm nay, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Trung tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc.
Với Tổng thanh tra cảnh sát Agus Andrianto, Phó Tư lệnh Cảnh sát Quốc gia Indonesia.
Tại buổi làm việc, hai bên đã thống nhất trong thời gian tới sẽ tăng cường trao đổi.
Các đoàn lãnh đạo cấp cao tiếp tục duy trì cơ chế đối thoại an ninh cấp thứ trưởng.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Cảnh sát Quốc gia Indonesia theo cơ chế luân phiên hàng năm.
Phối hợp triển khai hiệu quả các văn bản hợp tác đã ký giữa hai nước.
Để tăng cường hiệu quả phòng chống tội phạm.
Và bảo hộ công dân, đồng thời thúc đẩy tiến trình đàm phán, ký kết nghị định thư sửa đổi bản ghi nhớ.
Giữa Chính phủ nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Chính phủ nước Cộng hòa Indonesia.
Về hợp tác phòng ngừa và đấu tranh chống tội phạm ký năm hai nghìn hai mươi.
Nhân dịp tham dự hội nghị Bộ trưởng ASEAN về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia lần thứ 17.
AMMTC 17 tại Indonesia từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 8 tới.
Tiếp tục tăng cường hợp tác, ủng hộ lẫn nhau trong khuôn khổ đa phương ASEAN.
Về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia như AMMTC, Hội nghị Bộ trưởng ASEAN.
Về vấn đề ma túy AMMD, Hội nghị tư lệnh cảnh sát các nước ASEAN, ASEAN Apol.
Hợp tác đảm bảo an ninh an toàn cho hoạt động xúc tiến thương mại, mở rộng đầu tư.
Trên lĩnh vực nông sản, năng lượng xanh, du lịch và giao lưu nhân dân.
Làm sâu sắc quan hệ đối tác chiến lược Việt Nam Indonesia.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Cảnh sát quốc gia Indonesia.
Tiếp tục hỗ trợ Văn phòng Thường trực Bộ Công an về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Thông qua tổ chức các khóa đào tạo, tập huấn tiền triển khai về cảnh sát gìn giữ hòa bình.
Tại Indonesia và dự kiểm tra sát hạch cảnh sát gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc tại Indonesia.
Chiều nay tại Hà Nội, Cục Quản lý Xây dựng và Doanh trại Bộ Công an tổ chức cuộc họp.
Với các đơn vị địa phương về việc xây dựng nhà ở doanh trại cho công an các xã khó khăn.
Do tập đoàn Geleximco hỗ trợ.
Phát biểu tại cuộc họp, lãnh đạo Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại nêu rõ.
Trên cơ sở đề nghị hỗ trợ của tập đoàn Geleximco và tổng hợp nhu cầu cần hỗ trợ đầu tư xây dựng.
Nhà ở doanh trại cho công an xã, thị trấn trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk và các tỉnh lân cận.
Cục Quản lý xây dựng và Doanh trại đã có văn bản báo cáo đề xuất đồng chí Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Về chủ trương xây dựng nhà ở cho công an xã bằng nguồn hỗ trợ của tập đoàn Geleximco.
Theo đó, tập đoàn Geleximco đề nghị hỗ trợ xây dựng 200 nhà ở doanh trại, tiền chế cho công an xã thị trấn.
Với tổng giá trị tài trợ là 20 tỷ đồng.
Tiến độ hỗ trợ sẽ thực hiện ngay sau khi có chủ trương đồng ý của Bộ Công an và hoàn thành trong năm 2024.
Tại cuộc họp, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương liên quan và tập đoàn Geleximco đã ký kết biên bản xác nhận tài trợ.
Với khẩu hiệu hành động đổi mới dân.
Chủ đoàn kết phát triển, sáng nay tại Hà Nội đã diễn ra Đại hội đại biểu Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động lần thứ hai, nhiệm kỳ.
2023-2028. Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động là công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở, gồm 22 công đoàn cơ sở, 90 tổ công đoàn trực thuộc công đoàn cơ sở.
Nhiệm kỳ qua, Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã triển khai toàn diện các mặt công tác công đoàn gắn với thực hiện nhiệm vụ công tác chuyên môn.
Đổi mới nội dung, phương thức hoạt động, tập trung hướng về cơ sở vì lợi ích đoàn viên, hoàn thành và vượt so với chỉ tiêu đề ra.
Nhiều hoạt động chăm lo đời sống cán bộ, đoàn viên công đoàn có hoàn cảnh khó khăn, gia đình chính sách, nhất là lao động hợp đồng với mức lương thấp.
Tham gia trách nhiệm cùng tuyến đầu phòng chống dịch COVID-19, góp phần lan tỏa hình ảnh đẹp người chiến sĩ cảnh sát cơ động vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đại hội đã thảo luận, đóng góp vào dự thảo báo cáo chính trị và bầu đoàn đại biểu Công đoàn Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động tham dự Đại hội Công đoàn Công an Nhân dân lần thứ 6, nhiệm kỳ.
Sáng nay tại xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, đoàn công tác của Ban Dân vận Trung ương đã về tham dự Ngày hội Toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Đây là địa phương được tỉnh Lai Châu chọn làm điểm để tổ chức ngày hội trong toàn tỉnh.
Trên địa bàn tỉnh Lai Châu, hiện nay toàn tỉnh đang duy trì 44 mô hình trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và đã được nhân rộng ra 570 mô hình khác nhau.
Tổ dân phòng với gần 10.000 đội viên và hơn 3.000 tổ tự quản về bảo vệ an ninh trật tự được hình thành tại các thôn, tổ, gia đình, dòng họ, cụm dân cư.
Điển hình như điểm sinh hoạt tôn giáo thuần túy bảo đảm an ninh trật tự, dòng họ tự quản về an ninh trật tự, camera an ninh, bản bình yên bảo đảm an ninh trật tự.
Mọc khóa an ninh, cụm liên kết giáp danh các xã về bảo đảm an ninh trật tự.
Từ chính hoạt động của các mô hình mà những năm qua, tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội trên địa bàn tỉnh Lai Châu nói chung.
Trong đó có xã Khổng Lào, huyện Phong Thổ được đảm bảo, các loại tội phạm vi phạm pháp luật trên địa bàn cơ bản được kiềm chế.
Tại ngày hội cũng đã phát động phong trào toàn dân thi đua bảo vệ an ninh Tổ quốc, ký kết giao ước thi đua giữa các bản.
Với ngọt ngào như âm thanh của những Nhân dịp này, các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc đã được Bộ Công an.
Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen và kỷ niệm trương, giấy khen của Giám đốc Công an tỉnh.
Thiết thực chào mừng kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8, Quốc khánh mùng 2 tháng 9 và ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam.
Chiều nay tại Hà Nội, cụm thi đua số 6 khối các đơn vị trực thuộc Bộ Công an đã tổ chức lễ khai mạc hội thao năm 2000.
2023.
Hội thao năm nay là hoạt động thiết thực để cán bộ chiến sĩ trong cụm thi đua số 6 lập thành tích chào mừng kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Kỷ niệm 78 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam, 19 tháng 8 năm 1945, 19 tháng 8 năm 2022.
Hội thao còn là sân chơi lành mạnh, bổ ích, đẩy mạnh phong trào tập luyện thể thao, nâng cao sức khỏe, tăng cường thể lực.
Đáp ứng nhu cầu văn hóa tinh thần của cán bộ chiến sĩ với phương châm khỏe để xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Qua đó góp phần thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của Đảng, Nhà nước giao.
Đồng thời cũng là dịp để cán bộ chiến sĩ trong cụm thi đua số 6 giao lưu học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, thắt chặt tình đoàn kết giữa các vận động viên và các đơn vị.
Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 25 tháng 7 vừa qua, đánh dấu mốc quan trọng trong quan hệ Việt Nam-Hoa Kỳ khi hai nước kỷ niệm 10 năm thiết lập quan hệ đối tác toàn diện.
Nhằm đúng dịp này, các thế lực thù địch phản động lại tiếp tục tung ra.
Những luận điệu xuyên tạc vô căn cứ nhằm phá hoại mối quan hệ ngoại giao giữa hai nước nói riêng và đường lối đối ngoại của nhà nước Việt Nam nói chung.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay sẽ bàn luận cụ thể hơn về vấn đề này với phần trình bày của biên tập viên Nam Hà.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Kính chào quý vị khán giả.
Việt Nam và Hoa Kỳ thiết lập quan hệ ngoại giao vào ngày 12 tháng 7 năm 1995.
Và xác lập quan hệ đối tác toàn diện vào ngày 25 tháng 7 năm 2013.
Cho đến nay, hai nước đã đạt được những bước phát triển toàn diện, thực chất.
Ngày càng đi vào chiều sâu, đóng góp tích cực cho an ninh, hòa bình, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
10 năm qua, quan hệ Việt Nam và Mỹ đã phát triển rất là mạnh mẽ.
Và đi vào chiều sâu trong tất cả các lĩnh vực.
Hai bên thì luôn thể hiện cái sự tôn trọng đối với độc lập, chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ.
Cũng như là thể chế chính trị của nhau.
10 năm sau khi Hoa Kỳ và Việt.
Nam thiết lập quan hệ đối tác toàn diện giữa hai nước.
Chúng ta đã xây dựng một mối quan hệ năng động, đạt được nhiều thành tựu và ngày càng phát triển.
Hai quốc gia đang làm việc cùng nhau trên nhiều lĩnh vực.
Vì một lợi ích chung là đem lại lợi ích cho người dân hai nước.
Và các nước trong khu vực cũng như trên thế giới. and people across the region and world.
Cùng với quan hệ chính trị tốt đẹp.
Hợp tác kinh tế thương mại Việt Nam Hoa Kỳ được coi là lĩnh vực hợp tác thành công nhất.
Hiện Hoa Kỳ là một trong những đối tác thương mại lớn nhất của Việt Nam.
Là thị trường xuất khẩu đầu tiên của Việt Nam vượt mốc 100 tỷ đô la Mỹ.
Kim ngạch thương mại hai chiều giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Đã tăng lên hơn 123 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.
Hiện nay, Hoa Kỳ là thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Trong khi Việt Nam là đối tác thương mại lớn thứ 8 của Hoa Kỳ.
Và là một trong những thị trường xuất khẩu phát triển nhanh nhất của chúng tôi trên thế giới.
Tôi nghĩ điều này cho thấy hai nền kinh tế của chúng ta mang tính bổ trợ lẫn nhau.
Mỹ và các nước đã và đang tiến hành một số cuộc họp và thảo luận khác nhau trong khuôn khổ APEC.
Về cách thức đảm bảo chuỗi cung ứng trở nên linh hoạt hơn.
Và Việt Nam thực sự đóng một vai trò vô giá tại đó.
10 năm vừa qua là quãng thời gian mà quan hệ hai nước là phát triển nhanh nhất.
Hiệu quả nhất, toàn diện nhất và đạt được rất nhiều các cái thành tựu.
Và kỷ niệm là 10 năm là quan hệ đối tác toàn diện.
Cũng là cái cơ hội định hướng để là tiếp tục phát triển quan hệ là Việt Mỹ sâu sắc hơn.
Trên cơ sở là tôn trọng bình đẳng và tôn trọng lẫn nhau.
Trong đó có là tôn trọng về thể chế chính trị.
Lãnh đạo cấp cao hai nước thì đã nhất trí là tiếp tục làm sâu sắc hơn nữa.
Quan hệ hợp tác theo hướng ổn định, thực chất và lâu dài.
Hướng tới tầm mức quan hệ mới khi điều kiện phù hợp.
Và đóng góp vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Nhìn lại những thành tựu để định hướng phát triển sâu sắc hơn.
Mối quan hệ ngoại giao giữa hai quốc gia, đây là cơ hội tốt.
Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, chọn đúng mốc thời gian nhạy cảm này.
Liên tục trong một tháng qua, các thế lực thù địch, đối tượng phản động.
Đã tung ra nhiều bài viết hí hửng coi đây là thời điểm.
Để chúng có thể lung lạc, xoay chuyển được thái độ của chúng ta.
Trong vấn đề hợp tác với Hoa Kỳ.
Đỗ Dũng, người chuyên sử dụng thuyết âm mưu để bình luận.
Hiện làm việc tại một tờ báo chống cộng của người Mỹ gốc Việt.
Hay Nguyễn Văn Đài, con rối lưu vong chống phá đất nước.
Đều tung ra nhiều bài viết, livestream để hướng lái dư luận.
Xuyên tạc vô căn cứ về triển vọng quan hệ giữa hai nước Việt Nam Hoa Kỳ.
Cùng mục đích với chúng, RFA, VOA, RFI đều phớt lờ thực tế.
Liên tục đăng bài chống phá đường lối đối ngoại của Đảng, Nhà nước ta.
Nó tung ra luận điệu rằng đã đến lúc Việt Nam rất muốn.
Nâng quan hệ với Mỹ lên một tầm mới.
Vì Việt Nam hiểu rằng phải tranh thủ Mỹ bằng mọi cách.
Khai thác mọi tiềm lực của Mỹ để có thể là Mỹ hỗ trợ làm cho Việt Nam mạnh lên.
Đấy là một cái luận điểm cũng hết sức là nguy hiểm.
Nếu Việt Nam mót với Mỹ thì vì sao?
Ông đại sứ Mỹ đã mấy lần rồi họp báo đó, đều nói rằng.
Nhân 10 năm nay.
Thì Mỹ rất mong phải không nâng tầm quan hệ hợp tác lên.
Nhưng mà đặc biệt nếu dư luận theo dõi thì tháng trước.
Ông Bộ trưởng Ngoại giao sang đây.
Rồi tiếp đến cái bà Bộ trưởng Tài chính Mỹ, cả hai vị bộ trưởng sang đây.
Mà không phải họ nói theo ý của họ.
Mà đây họ mang thông điệp của những nhà lãnh đạo cao nhất của nước Mỹ nói với chúng ta.
Là rất mong nâng quan hệ lên một tầm mới.
Không khó để có thể nhận ra ý đồ chống phá.
Thật sự của các đối tượng.
Chuyện quan hệ Việt-Mỹ chỉ là cái cớ.
Để chúng khoét sâu, đả kích chính sách ngoại giao.
Đường lối đối ngoại của Việt Nam.
Mục đích cuối cùng.
Là nhằm hạ bệ vị thế của chúng ta trên trường quốc tế.
Các thế lực cơ hội thù địch.
Thì nó lại là xuyên tạc.
Nó nói rằng là không có cái gọi là độc lập tự chủ.
Việt Nam cũng như các nước khác.
Là phải tranh thủ những cái cường quốc.
Để nó hỗ trợ cho mình.
Với phát triển kinh tế.
Và thậm chí họ nói rằng là.
Phải phát triển cả quân sự nữa.
Để đủ sức đối diện với người này người khác.
Thế vấn đề thứ hai nó nói rằng là.
Trong thực tế hiện nay.
Thì các nước là phải chọn bạn.
Chọn đoạn sang mà chơi.
Chọn bạn mạnh và chơi.
Chứ không thể có cái gọi là.
Nghĩa là ai cũng là bạn của Việt Nam.
Đó chẳng qua chỉ là một cái ý đồ.
Như muốn ảo tưởng.
Chứ trên thực tế nó không diễn ra như thế.
Những luận điệu này.
Nó nằm trong tổng thể hoạt động tuyên truyền.
Các quan điểm sai trái.
Để là xuyên tạc cái chính sách đối ngoại.
Của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Tôi xin nhắc lại.
Quan điểm đường lối đối ngoại nhất quán.
Của là nhà nước Việt Nam.
Đó là chúng ta thực hiện đường lối đối ngoại.
Độc lập, tự chủ, đa dạng hóa, đa phương hóa.
Việt Nam là bạn bè tốt.
Là đối tác tin cậy của tất cả các quốc gia trên thế giới.
Vì hòa bình, hợp tác và phát triển.
Và là một thành viên có trách nhiệm của là cộng đồng quốc tế.
Và việc Việt Nam là phát triển quan hệ với Mỹ.
Cũng như là với bất kỳ các quốc gia khác ở trên thế giới.
Thì đều là sự cụ thể hóa.
Cái chính sách đối ngoại đó của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Và nhân đây.
Thì tôi cũng xin nhắc lại.
Cái phát biểu của Thủ tướng Phạm Minh Chính.
Đó là Việt Nam không chọn bên mà chọn lẽ phải.
Và xu thế thời đại là hòa bình, hợp tác và phát triển.
Chuyện Việt Nam.
Ngả theo nước này, chạy theo nước kia.
Để được an toàn phát triển là điều không thể xảy ra.
Đó chỉ là chiêu trò chọc gậy bánh xe.
Nhằm phá hoại đất nước.
Cho đến nay.
Việt Nam đã có quan hệ ngoại giao với 192 nước trên thế giới.
Là thành viên tích cực và có trách nhiệm.
Của hơn 70 tổ chức diễn đàn quốc tế.
Được tín nhiệm bầu vào những thể chế quan trọng của thế giới.
Cái tên Việt Nam.
Giờ đây được thế giới biết đến và tôn trọng.
Một phần quan trọng.
Đó là nhờ sự khôn khéo, linh hoạt.
Trong chủ trương đối ngoại kiên định và nhất quán của nước ta.
Chính sách ngoại giao cây tre.
Việt Nam là một quốc gia có vai trò ngày càng quan trọng trên trường quốc tế.
Có quan điểm rất mạnh mẽ về thượng tôn luật pháp quốc tế.
Việt Nam đã chứng minh được sức mạnh của mình trên các diễn đàn đa phương.
Việt Nam ngày càng trở thành một thành viên quan trọng.
Và thành thực mà nói thì tất cả các quốc gia đều muốn trở thành bạn của Việt Nam.
Việt Nam đang tồn tại và trụ vững như thế này đã.
Và thực hiện một chính sách đối ngoại nhất quán đấy.
Đường lối ngoại giao cây tre Việt Nam.
Có thể lúc này lúc khác ngọn gió nó làm cho ngọn cây tre đung đưa như thế này.
Nhưng mà gốc cây tre vẫn vững.
Nếu có những điều như họ nói diễn ra mà bất lợi cho chúng ta đó.
Thì cái câu mà Hồ Chủ tịch dạy vẫn có ý nghĩa để chúng ta giải quyết.
Xử lý các tình huống ấy.
Tức là dĩ bất biến vạn bất biến.
Chúng ta kiên trì nguyên tắc độc lập tự chủ.
Đa dạng hóa, đa phương hóa.
Còn có những vấn đề đặt ra.
Nó mới trong thực tiễn quan hệ thì chúng ta điều chỉnh.
Nhưng không thoát khỏi được lợi ích dân tộc quốc gia.
Bảo đảm lợi ích quốc gia dân tộc là mục tiêu xuyên suốt.
Nhất thành bất biến, không thể đánh đổi, không thể thỏa hiệp.
Dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Trong mỗi giai đoạn và hoàn cảnh khác nhau.
Lợi ích quốc gia dân tộc đều có những thứ tự ưu tiên trước sau.
Nhưng mục đích xuyên suốt vẫn là.
Độc lập, chủ quyền, tự do cho đất nước, hạnh phúc cho nhân dân.
Chúng ta sẽ không vì bất cứ lợi ích trước mắt.
Lợi ích cục bộ nào mà đánh đổi hoặc nhân nhượng.
Đây là nguyên tắc tối cao, bất biến trong chính sách đối ngoại của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Nhận diện và đấu tranh ngày hôm nay cũng xin được dừng lại tại đây.
Tin an ninh trật tự, Phạm Duy Hùng, chủ quán karaoke ESES.
Đã bị tuyên phạt 10 năm tù với cáo buộc gây thảm họa khôn lường.
Khi gây ra cháy căn nhà 7 tầng ở phường Quan Hoa, quận Cầu Giấy, Hà Nội.
Khiến ba cảnh sát cứu hỏa hy sinh vào ngày một tháng.
Bản án được Tòa án Nhân dân Hà Nội tuyên vào chiều nay sau một ngày xét xử bị cáo Hùng.
Về tội vi phạm quy định về phòng cháy chữa cháy.
Hội đồng xét xử đánh giá hành vi phạm tội của bị cáo là rất nghiêm trọng.
Gây thảm họa khôn lường.
Hùng bị đánh giá có nhân thân xấu do từng hai lần bị phạt hành chính.
Vì hành vi báo tin giả đến cơ quan nhà nước.
và chống người thi hành công vụ.
Tại phiên tòa hôm nay, bị cáo Hùng nhận tội và không bào chữa gì.
Chỉ gửi lời xin lỗi đến gia đình ba cảnh sát hy sinh.
Ngoài án tù, bị cáo phải bồi thường cho gia đình mỗi bị hại 230 triệu đồng.
Phải cấp dưỡng cho mẹ liệt sĩ Đặng Anh Quân 2 triệu đồng một tháng.
Và hai con của anh Quân 2 triệu đồng một tháng đến khi các cháu đủ 18 tuổi.
Cũng trong chiều nay, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên án đối với 18 bị cáo.
Trong vụ án làm giả các loại giấy tờ bằng cấp.
Do Nguyễn Trọng Dương, Trần Đức Toàn, Nguyễn Hùng Dũng và Nguyễn Thanh Phong chủ mưu.
Các đối tượng đã làm hàng chục nghìn giấy tờ giả các loại.
Bán khắp các tỉnh thành phố trên cả nước.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh xác định các đối tượng đã thực hiện hành vi làm giả.
Con dấu giấy tờ của cơ quan tổ chức nhà nước trong thời gian dài.
Với quy mô tổ chức chặt chẽ, thủ đoạn tinh vi.
Vì vậy, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Nguyễn Trọng Dương và Trần Đức Toàn.
Mỗi bị cáo 5 năm tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Hai bị cáo Nguyễn Hùng Dũng và Nguyễn Thanh Phong bị tuyên phạt 6 năm 6 tháng tù.
Đồng thời mỗi bị cáo phải nộp bổ sung 50 triệu đồng.